Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bến Tre đã làm việc với Trần Minh Hải và Nguyễn Thanh Phong cùng chú tỉnh Tiền Giang để làm rõ hành vi khai thác cát sông trái phép.
Trước đó vào khoảng 23 h 40 phút ngày 28 tháng 11 năm 2021, tổ công tác bắt quả tang tàu sắt không biển số lắp đặt hệ thống bơm hút cát tự chế đang khai thác cát sông trái phép trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận xã Phú Phụng, huyện Chợ Lách.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu sắt có hai người là Trần Minh Hải và Nguyễn Thanh Phong không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc cát và thừa nhận khai thác cát trái phép.
Lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.